Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương cho biết, Cục vừa nhận được thông báo về việc Ủy ban Thương mại Hàn Quốc.
Đã khởi xướng điều tra áp dụng biện pháp chống bán phá giá đối với một số sản phẩm sợi gỗ rán của Việt Nam.
Theo đó, thời kỳ điều tra từ ngày 1 tháng 7 năm 2018 tới ngày 30 tháng 6 năm 2019.
Các bên liên quan có thể gửi ý kiến bình luận về phạm vi sản phẩm bị điều tra.
Và gửi Ủy ban Thương mại Hàn Quốc trong vòng 4 tuần kể từ ngày khởi xướng điều tra.
Cục Phòng vệ Thương mại khuyến nghị các doanh nghiệp sản xuất, xuất khẩu có liên quan của Việt Nam.
Theo dõi sát tình hình vụ việc và tham gia hợp tác đầy đủ với cơ quan điều tra để đạt được kết quả khả quan trong vụ việc.
Và đồng thời thường xuyên liên lạc cũng như là trao đổi với cục trong suốt quá trình điều tra để phối hợp xử lý vụ việc.